ngày hôm qua công an tỉnh hà giang đã tổ chức hành trình về nguồn
tại khu di tích lịch sử quốc gia đặc biệt bác bó tỉnh cao bằng
đoàn đạn răng hoa răng hương thể hiện lòng thành kính và biết ơn vô hạn

sự hy sinh anh dũng của các anh hùng liệt sĩ
những người con thân yêu đã hy sinh sương máu cho độc lập tự do thống nhất đất nước

chính quy tình nguyện hiện đại xứng đáng là lực lượng vũ trang sắc bén bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng
giữ vững an ninh chính trị trật tự an toàn xã hội là con em yêu quý của nhân dân

tại bảng bác vó xã trần hà huyện hà quảng tỉnh cao bằng

mà còn góp phần giải quyết nhu cầu nhà ở cho học sinh sinh viên và người lao động tự do

thời gian qua mô hình khu nhà trọ bảo đảm an ninh trật tự tại tỉnh yên bái đã phát huy hiệu quả
điều đạn hàng tháng lực lượng công an thị trấn mậu a huyện văn yên tỉnh yên bái
lại phối hợp với các chủ nhà trọ trên địa bàn tiến hành kiểm tra giả soát
đánh giá các nguy cơ tiềm ẩn gây mất an ninh trật tự mất an toàn phòng cháy chữa cháy
thông qua việc kiểm tra như thế này đã giúp kịp thời hạn chế những nguy cơ

nâng cao nhận thức và ý thức chấp hành pháp luật cho người dân
địa bàn thị trấn mậu a giữ vị trí trung tâm của huyện văn yên
trong những năm qua cùng với sự phát triển kinh tế xã hội
số lượng người dân học sinh đến thuê trọ trên địa bàn ngày càng nhiều

Hiểm trở để tiến hành khám nghiệm, phát hiện các loại dấu vết vật chứng phục vụ cho công tác điều tra. Đặc biệt là đối với các cái vụ án mà đặc biệt nghiêm trọng thì khi mà xảy ra thì chúng tôi bắt buộc phải nhanh chóng có mặt tại hiện trường để mà khám nghiệm, phát hiện các cái loại dấu vết vật chứng tồn tại tại hiện trường, qua đó đánh giá các cái dấu vết vật chứng phù hợp để thu lượm phù hợp với cái tính chất.
công an thị trấn mậu a đã triển khai các biện pháp về phòng ngừa
đảm bảo an ninh trật tự và đã xây dựng mô hình là khu nhà trọ đảm bảo về an ninh trật tự

xế nhà trọ bảy phòng được ông dực xây dựng cách đây gần chục năm

thời điểm xây dựng khu nhà trọ còn chưa bảo đảm yêu cầu về công tác phòng cháy chữa cháy
công tác bảo đảm an ninh trật tự cũng chưa thực sự được trú trọng
tuy nhiên từ khi tham gia mô hình khu nhà trọ bảo đảm về an ninh trật tự
bản thân ông dực đã được lực lượng công an hướng dẫn và chủ động xây dựng lối thoát hiểm
trang bị các bình bọt chữa cháy lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh xung quanh khu vực nhà trọ
do vậy tình hình an ninh trật tự luôn được bảo đảm tạo sự yên tâm gắn bó đối với khách thuê trọ
mô hình khu nhà trọ đảm bảo về an ninh trật tự được lực lượng công an thị trấn mậu a
triển khai đến tất cả các cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú trên địa bàn

phát động phong trào bản dân bảo vệ an ninh tổ quốc
thông qua mô hình người dân cũng đã cung cấp cho lực lượng công an hàng chục nguồn tin có giá trị
trong đấu tranh phòng chống tội phạm có phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn

tiếp tục thực hiện đúng quy định của pháp luật về phòng cháy chữa cháy đăng ký tạm trú lưu trú

Về dịch vụ cho thuê lưu trú, công an thị trấn Mậu A đã triển khai các biện pháp về phòng ngừa, về đảm bảo an ninh trật tự và đã xây dựng cái mô hình là khu nhà trọ đảm bảo về an ninh trật tự và đã thành lập một nhóm Zalo.
Các thành viên trong nhóm là các chủ hộ của các cơ sở nhà trọ để thông báo về các tuyên truyền về các biện pháp về đảm bảo an ninh trật tự, hai nữa là phòng ngừa tội phạm. Dãy nhà trọ 7 phòng được ông Dực xây dựng cách đây gần chục năm, chủ yếu cho học sinh và người lao động ngoài.

và ý thức chấp hành các quy định

Tin an ninh trật tự liên quan tới vụ án xảy ra tại Tập đoàn Vạn Thịnh Phát, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn SCB.
Trong vụ án này có hai bị can mang quốc tịch Trung Quốc làm việc tại ngân hàng SCB đã giúp sức cho bà Trương Mỹ Lan.
Rút ruột hàng trăm ngàn tỷ đồng, hiện nay đã bỏ trốn.
Cơ quan công an tạm đình chỉ điều tra, khi nào bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Theo cáo trạng, Lam Lee George làm việc tại SCB với các chức vụ là thành viên hội đồng quản trị.
Phó Chủ tịch Hội đồng quán trị Ngân hàng SCB.
Tài liệu điều tra thể hiện từ ngày 11 tháng 12 năm 2012 đến ngày 28 tháng 11 năm 2014.
Lam Lee George đã ký 8 biên bản biểu quyết của hội đồng quán trị, đồng ý hợp thức cho 68 khoản vay của bà Trương Mỹ Lan.
Có tổng dư nợ đến ngày 17 tháng 10 năm 2022 là 53.000 tỷ đồng, tổng giá trị tài sản đảm bảo là 34.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB hơn 19.000 tỷ đồng.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2015 đến ngày 31 tháng 8 năm 2015.
Sun Henry Kajian đã ký 487 biên bản đồng ý cho 356 khách hàng nhóm của Trương Mỹ Lan vay 602 khoản vay.
Tổng dư nợ 577.000 tỷ đồng. Trong đó tổng giá trị tài sản đảm bảo các khoản vay là 115.000 tỷ đồng.
Gây thiệt hại cho SCB số tiền 462.000 tỷ đồng.
Hai đối tượng Sun Henry Kajian và Lam Lee George đã bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an đã có quyết định tách vụ án và tạm đình chỉ điều tra vụ án.
Tạm đình chỉ điều tra hai bị can, khi bắt được sẽ tiếp tục xử lý.
Tại Điện Biên, lực lượng chức năng vừa bắt giữ một người đàn ông mang quốc tịch Lào.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, tang vật thu giữ là 32.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào lúc 7 giờ 30 phút sáng nay, tại khu vực cọc dấu 110.5 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hủy Moi, xã Pa Thơm, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Lực lượng chức năng phát hiện một người đàn ông nhập cảnh trái phép từ Lào vào Việt Nam.
Đang tàng trữ 32 viên nghi là ma túy tổng hợp.
Bước đầu đối tượng khai nhận tên là Sôm Bích, trú tại tỉnh Phong Sa Lì, Lào.
Các viên nén trên là ma túy tổng hợp do Sôm Bích nhận vận chuyển thuê cho một người đàn ông.
Ở tỉnh Phong Sa Lì, Lào mang sang Việt Nam.
Giao cho một đối tượng không rõ danh tính với tiền công là 10 triệu tiền kíp Lào.
Thông tin từ công an thành.
thông tin từ công an tp hcm
Trong tháng 2 vừa qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã xử lý gần 16.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm gần 32% tổng số trường hợp vi phạm pháp luật giao thông trên địa bàn thành phố.
Trong tháng 2 vừa qua, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 15.875 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Chiếm 31,9% tổng số trường hợp vi phạm pháp luật giao thông trên địa bàn thành phố.
Xử lý 5.459 trường hợp vi phạm tốc độ.
Riêng trong dịp cao điểm Tết Nguyên đán vừa qua.
Từ ngày 11 tháng 2 đến ngày 20 tháng 2 đã xử phạt 10.339 trường hợp vi phạm giao thông.
Trong đó 4.620 trường hợp vi phạm nồng độ cồn và chạy quá tốc độ quy định là 1.712 trường hợp.
Sau những ngày nghỉ Tết, người dân quay trở lại thành phố để học tập, làm việc.
Do đó lưu lượng xe tham gia giao thông gia tăng.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hồ Chí Minh đã chỉ đạo các đội, trạm thuộc phòng.
Chủ động có kế hoạch tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong năm ngoái, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 128.149 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Ubnd huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa khảo sát và kiểm tra tình hình khắc phục sự cố.
Tua bin điện gió bị rơi gãy cánh quạt trên địa bàn vào ngày 1 tháng 3 vừa qua.
Lãnh đạo huyện Hòa Bình yêu cầu doanh nghiệp cần định kỳ kiểm tra.
Để đảm bảo các yếu tố kỹ thuật và hoạt động, tránh các trường hợp tương tự xảy ra trong tương lai.
Để đảm bảo an toàn tài sản của doanh nghiệp và người dân.
Trước đó vào khoảng 17 h ngày 1 tháng 3, tại trụ tua bin gió WT08 nằm tại ấp Vĩnh Mới.
Xã Vĩnh Thịnh, huyện Hòa Bình đã xảy ra sự cố rơi cánh quạt của trụ.
Bước đầu sự cố không gây thiệt hại về người, còn về tài sản chưa xác định được thiệt hại.
Hiện tại, công ty cổ phần năng lượng Hacom Bạc Liêu phối hợp cùng lãnh đạo các đơn vị.
Huy động các lực lượng phong tỏa hiện trường.
Khẩn trương khắc phục sự cố, đồng thời thành lập đoàn để xác minh, thống kê thiệt hại, làm rõ nguyên nhân.
Đây là dự án điện gió có quy mô lớn nhất trên đất liền tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Trong lĩnh vực sử dụng nguồn năng lượng sạch để sản xuất điện năng.
Thưa quý vị, Đà Nẵng có một vị trí đặc biệt quan trọng trong chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Của khu vực miền Trung Tây Nguyên cũng như là cả nước.
Nhiệm vụ quốc phòng, an ninh và chủ quyền biển đảo luôn được chính quyền.
Thành phố và các lực lượng vũ trang đặt lên hàng đầu.
Sự phối hợp chặt chẽ, thường xuyên giữa Bộ đội Biên phòng thành phố và Công an thành phố Đà Nẵng.
Tại các địa phương biên giới biển đã mang lại những kết quả tích cực.
Giúp đảm bảo an ninh trật tự, an toàn khu vực biên giới.
Một buổi tuần tra ở khu vực ven biển Thuận Phước, đơn vị bộ đội biên phòng trạm kiểm soát Thuận Phước.
Thường xuyên phối hợp với công an phường để tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn.
Kịp thời nhận định và đưa ra những giải pháp cụ thể cho công tác đảm bảo an ninh trật tự vùng biên giới biển.
Sự chủ động nắm tình hình ở một địa bàn đặc thù đã giúp hai lực lượng biên phòng và công an.
Phối hợp xử lý kịp thời tình huống phức tạp liên quan đến an ninh biên giới quốc gia.
An ninh trật tự khu vực biên giới biển. Thì đối với những khu vực đặc thù như tại ở đây là khu vực biên giới biển thì tồn tại rất nhiều những nguy cơ tiềm ẩn có mang tính đặc thù riêng của khu vực.
Do đó là những cái phương pháp đảm bảo duy trì an ninh trật tự cũng sẽ có những điểm riêng biệt.
Vì vậy yêu cầu phối hợp với lực lượng công an cũng có những điểm cần phải linh hoạt, sáng tạo.
Chúng tôi đã có những công tác phối hợp tuyên truyền để bà con, đặc biệt là bà con ở đây là bà con ngư dân.
Làm sao nắm hiểu được những cái về hiểu những quy định của pháp.
Lực lượng bộ đội biên phòng ở cơ sở cũng thường xuyên phối hợp với công an địa phương.
Xuống tận các hộ dân khó khăn, thăm hỏi tình hình gia đình có ngư dân đang vươn khơi bám biển.
Chia sẻ và động viên người dân an tâm ổn định cuộc sống, chấp hành tốt quy định của pháp luật.
Nhờ vậy, sự liên kết với khu dân cư, tổ dân phố ngày càng thân tình và bền chặt.
Trong việc phối hợp giữa khu dân cư với các đơn vị lực lượng ở đây.
Bản thân tôi thấy ghi nhận là.
Có sự phối hợp chặt chẽ và sự quan tâm từ những cái việc là xuống địa bàn của các đồng chí biên phòng.
Cũng như là công an khu vực thì nắm bắt rất là sát sao, rất là quan tâm đến cái đời sống của nhân dân bà con chúng tôi. Thì.
Đó cũng là cái tiền đề ban đầu cho tạo điều kiện tốt cho cái hoạt động khu dân cư.
Cũng như là những cái tệ nạn, giảm dần những cái tệ nạn xã hội và ổn định cuộc sống cho bà con.
Phát huy phẩm chất tốt đẹp của bộ đội Cụ Hồ.
Những người lính biên phòng ở các địa phương.
Có biên giới biển vẫn âm thầm với nhiệm vụ được giao.
Tổ chức phát hiện và ngăn chặn có hiệu quả tội phạm liên quan đến buôn lậu.
Gian lận thương mại, tội phạm hình sự, ma túy xảy ra trên địa bàn.
Qua đó càng củng cố hơn quan hệ phối hợp giữa lực lượng bộ đội biên phòng.
và lực lượng công an thành phố thể hiện qua công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Được các cấp biểu dương và khen ngợi.
Là lực lượng vũ trang trong tác đảm bảo vấn đề an ninh trật tự.
Chúng tôi cũng là rất là linh động trong tác thường xuyên trao đổi phối hợp về thông tin.
Đối tượng cũng như là tình hình bà con nhân dân.
Từ đó giúp cho hai lực lượng là có công tác phòng ngừa nó được tốt hơn trong thời gian vừa qua.
Đặc biệt là đối với tình trạng mà thanh thiếu niên vi phạm pháp luật thì.
Sau khi sự phản ảnh là được thông tin của hai chiều giữa hai bên lực lượng.
Thì chúng tôi là phối hợp tốt hơn.
Trong thời gian tới thì Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Chúng tôi tiếp tục tham mưu cho Thành ủy, Ủy ban và các ban ngành.
Có liên quan phối hợp với các ngành, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố.
Các lực lượng công an, quân sự thành phố huy động tối đa.
Lực lượng nhân dân tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Để nhân dân hiểu và thực hiện đúng cái chức năng, nhiệm vụ của mình.
Đối với Tổ quốc, đối với nhiệm vụ bảo vệ biên giới quốc gia.
Hình ảnh những chiến sĩ biên phòng trong các tổ tuần tra 8.
Vẫn lặng lẽ hàng đêm, tiên phong hỗ trợ, giúp đỡ nhân dân vùng biên giới biển ở Đà Nẵng.
Sự cống hiến âm thầm của họ đang ra sức xây dựng nền biên phòng toàn dân.
Trong nền quốc phòng toàn dân gắn với thế trận an ninh nhân dân ngày một vững mạnh.
Vì chủ quyền biên giới, vì bình yên của thành phố biển.